Thị xã Nghi Sơn nằm tại địa bàn trọng điểm nắng nóng của tỉnh Thanh Hóa.
Địa phương này có trên 16.000 ha rừng, trong đó hơn 2.000 ha rừng thông.
Nguy cơ cháy luôn ở mức cao, đòi hỏi các biện pháp phòng ngừa từ sớm của lực lượng chức năng.
Chuẩn bị bước vào mùa nắng nóng, lực lượng chức năng đã triển khai xử lý vật liệu cháy dưới tán rừng.
Hiện tại các đơn vị đã xử lý thực bì được gần 60 ha.
Chủ rừng và đơn vị liên quan cũng đang tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Sử dụng phần mềm giám sát cảnh báo nguy cơ cháy rừng.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn cũng bố trí đủ phương tiện công cụ chữa cháy.
Tại 6 trạm canh gác thường xuyên phối hợp tuần tra kiểm soát người ra vào.
Các khu vực rừng giáp ranh với diện tích rừng chuyển đổi mục đích sử dụng.
Để ngăn chặn các nguồn lửa và các nguy cơ cháy rừng.
Tại Cao Bằng vừa có buổi lễ ra mắt tuyến phố không dùng tiền mặt.
Trang bị miễn phí mã QR thanh toán không dùng tiền mặt cho hơn 400 hộ kinh doanh.
Tại tuyến phố đi bộ Kim Đồng, phố Xuân Trường, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Tuyến phố không dùng tiền mặt đầu tiên của tỉnh Cao Bằng do BIDV.
Chi nhánh Cao Bằng trang bị miễn phí mã QR thanh toán không dùng tiền mặt.
Cho hơn 400 hộ kinh doanh trong chợ xanh, chợ ẩm thực, chợ sông Bằng.
Và hộ kinh doanh tại tuyến phố đi bộ Kim Đồng.
Từ đó giúp cho các chủ cửa hàng có thể kiểm soát dòng tiền của giao dịch.
Thông qua tính minh bạch của màn hình ứng dụng mà không cần đến tận nơi.
Hạn chế tắc nghẽn do quá tải trong thanh toán, tiết kiệm thời gian giao dịch.
Việc triển khai tuyến phố không dùng tiền mặt sẽ tạo thuận lợi trong việc mua sắm hàng hóa.
Ứng dụng công nghệ số, từng bước thay đổi thói quen sử dụng tiền mặt của người dân.
Cùng với trải nghiệm các dịch vụ du lịch trong nước.
Thì xu hướng đi du lịch nước ngoài trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Được nhiều du khách lựa chọn.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, du khách từ khắp các địa phương.
Cũng nhộn nhịp làm thủ tục thông quan sang Trung Quốc.
Để tiết kiệm thời gian, tạo thuận lợi cho du khách, tránh ùn tắc.
Các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng phân luồng.
Và làm các thủ tục nhanh nhất có thể.
Không chỉ hấp dẫn vì chi phí rẻ, tour du lịch Trung Quốc đường bộ.
Còn thỏa mãn tâm lý thích xuất ngoại, tìm hiểu về văn hóa cảnh quan ẩm thực.
Của những điểm đến ngoài nước trên hành trình khám phá những miền đất mới của du khách Việt.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, lượng du khách xuất cảnh tăng gấp 1,5 lần.
So với những năm trước.
Chung kết bảng phong trào mở rộng Dalat Best Dance Crew 2024.
Vừa được tổ chức tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Với sự tham gia của hàng vạn khán giả, đây cũng là sự kiện đặc sắc góp phần kích cầu du lịch.
Quảng bá hình ảnh văn hóa con người Đà Lạt Lâm Đồng đến với du khách trong nước và quốc tế.
Với chủ đề Khẳng định chất tôi, 18 đội thi xuất sắc nhất ở bảng phong trào mở rộng.
Mang đến 18 sắc màu cá tính, đậm chất riêng, bừng lên ngọn lửa nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Tất cả đã tạo nên một đêm chung kết mãn nhãn.
Qua hai lần diễn ra, sự kiện đã trở thành sân chơi vũ đạo có sức ảnh hưởng.
Lan tỏa năng lượng tích cực, truyền cảm hứng cho giới trẻ lối sống lành mạnh.
Đồng thời, quảng bá hình ảnh, văn hóa, con người Đà Lạt, Lâm Đồng đến với du khách trong nước và quốc tế.
Tối 30 tháng 4, đêm chung kết của bảng quốc tế với 12 nhóm tài năng đến từ nhiều quốc gia trong khu vực.
Sẽ được diễn ra cũng tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày Quốc tế Lao động, 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình nghệ thuật Khúc ca Khải Hoàn.
Tại công viên khu dân cư 586, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Chương trình Khúc ca Khải Hoàn khơi gợi niềm tự hào và ý nghĩa lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ.
và đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tôn vinh truyền thống yêu nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ và khẳng định niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Tạo nên sức mạnh đoàn kết toàn dân chung sức chung lòng, xây dựng quê hương đất nước ngày càng phồn vinh hạnh phúc.
Đồng thời, nêu bật lịch sử kiên cường của Cần Thơ trong đấu tranh kháng chiến chống giặc ngoại xâm.
Và những thành tựu trong xây dựng quê hương hôm nay.
Chương trình cũng góp phần đáp ứng nhu cầu thưởng thức văn hóa nghệ thuật của nhân dân.
Và phục vụ nhu khách đến tham quan Cần Thơ trong những ngày nghỉ lễ.
Mới đây, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức lớp bế giảng, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí ủy viên.
ban chấp hành đảng bộ tỉnh hà nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sau thời gian học tập nghiêm túc, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Đối với các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Nam.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã hoàn thành toàn bộ chương trình theo kế hoạch đề ra.
Học viên chấp hành tốt nội quy lớp học, đủ điều kiện và được Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cấp giấy chứng nhận hoàn thành khóa học.
Trong quá trình học tập, các học viên của khóa học đã được tiếp nhận nhiều thông tin khoa học.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị và về chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.